Ngày hôm nay, 4 tháng 8, Tòa án quốc tế xét xử tội ác Khmer Đỏ tại Campuchia, viết tắt là ECCC.
Thông báo cựu thủ lĩnh Khmer Đỏ Nuon Chea đã chết ở tuổi 93 tại Bệnh viện Hữu nghị Khmer Liên Xô.
Ở thủ đô Phnom Penh. SCCC là tòa án đặc biệt do Campuchia tại Campuchia do Liên Hợp Quốc.
Và chính phủ Campuchia lập ra từ năm 2006 nhằm xét xử những tội ác do các lãnh đạo chế độ Khmer Đỏ gây ra.
Ngày 16 tháng 11 năm 2018, ECCC đã công bố phán quyết án tù chung thân đối với hai cựu thủ lĩnh Khmer Đỏ.
Là Nuôn Chia và Khieu Samphan. Phán quyết của ECCC nêu rõ hai bị cáo này phạm các tội ác chống nhân loại.
Tội ác chiến tranh và tội diệt chủng, hành động diệt chủng đối với người Chăm và người Việt cũng như các Phật tử.